Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh các giải pháp triển khai nghị quyết số 35 của Chính phủ.
Với các mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, xây dựng đội ngũ doanh nghiệp.
Có năng lực cạnh tranh, phát triển bền vững với ít nhất 500.000 doanh nghiệp hoạt động.
Để đạt được con số này, thành phố đã xác định hai nguồn chính là từ hộ kinh doanh.
Chuyển đổi thành doanh nghiệp và số lượng các doanh nghiệp đăng ký thành lập mới hàng năm.
Tuy nhiên, hiện tại việc vận động các hộ kinh doanh chuyển đổi sang hoạt động.
Theo loại hình doanh nghiệp còn gặp rất nhiều khó khăn, cần có giải pháp tháo gỡ kịp thời.
Anh Bùi Long Thành, hộ kinh doanh cá thể ở quận Tân Bình, hàng chục năm buôn bán hàng may mặc sẵn.
Anh Thành bày tỏ quan điểm không mặn mà với việc chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể.
Thành doanh nghiệp theo chủ trương của thành phố hiện nay. Người ta phát triển đang bình thường. Đấy. Còn nếu mà giờ tiến lên cái gọi.
Doanh nghiệp thì buộc phải là phải có thêm công nhân, buộc phải phát triển thị trường tốt hơn, mà những cái đó là trong cái khả năng là người ta chưa tiến tới. Tôi cũng không muốn, bởi thứ nhất là những cái đòi hỏi về khi lên doanh nghiệp nó sẽ rườm rà, nó phức tạp, mà nhất là cái thủ tục hành chính. Để đạt mục tiêu đến năm 2020, thành phố có 500.000 doanh nghiệp thì dự kiến có ít nhất 100.000 hộ.
Kinh doanh chuyển sang hoạt động theo hình thức doanh nghiệp. Như vậy, mỗi năm yêu cầu phải có.
Bình quân khoảng 20.000 doanh nghiệp được chuyển đổi từ hộ kinh doanh. Tuy nhiên, đến thời điểm này,
Toàn thành phố mới chỉ có hơn 100 doanh nghiệp được chuyển đổi từ hộ kinh doanh. Trên thực tế,
Việc vận động hộ kinh doanh chuyển thành doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đang gặp rất nhiều khó khăn.
Về mặt pháp luật thì không có cái luật nào bắt buộc là cái doanh nghiệp hay là một cái hộ cá thể.
Là đến một cái thời điểm nào đó, đến một cái số vốn nào đó, đến một cái doanh số nào đó, đến một cái mức độ đóng.
Thuế hay là lợi nhuận nào đó thì phải thành lập doanh nghiệp. Cho nên đây là một cái cản trở rất là lớn. Cái lý do là.
Chính là cái quyền lợi của họ. Bởi vì khi mà vào doanh nghiệp theo đúng luật doanh nghiệp 2014 thì phải.
Thực hiện nhiều cái nghĩa vụ, cái vấn đề về thủ tục, vấn đề về cạnh tranh họ ngại, về vốn liếng, về doanh số.
Về con người, về thương hiệu rất là nhỏ mà bây giờ lên thành doanh nghiệp.
Thì làm thế nào để có thị phần riêng cho họ, làm thế nào để có một cái chỗ đứng cho họ trong.
Một cái thị phần thì cái điều này rất là khó. Mới đây tại hội nghị Ủy ban Nhân dân thành phố triển.
Khai kế hoạch phát triển 60.000 doanh nghiệp trong năm 2017 và kế hoạch phát triển
Doanh nghiệp đến năm 2020. Đại diện các sở ban ngành quận huyện đã đóng góp nhiều ý kiến về.
Thực tiễn và hướng phát triển của doanh nghiệp trong các lĩnh vực, địa bàn phụ trách. Những.
Quan điểm phát triển tại các lĩnh vực riêng có tính chất đặc thù cũng được đại diện các sở ban.
Ngành quận huyện đề cập. Doanh nghiệp ở quận 1 đó thì chúng tôi cũng không áp dụng biện pháp hành.
Tránh để ép họ, bởi vì họ đang làm ăn được với cái vai trò hộ kinh doanh thì cứ để họ làm ăn mà.
Và họ đóng thuế và vận động nếu họ thấy có lợi thì chuyển và mình giúp đỡ họ. Đó là cái vế.
Vì nếu ép họ nghỉ, họ tuyên bố là ép nghỉ. Tập trung cái môi trường làm sao mình quản lý.
Mình cải cách hành chính, mình phục vụ cho cái tốt hơn, cái hạ tầng tốt hơn thì sẽ đạt được cái chỉ tiêu.
Chúng tôi đã thành lập các cái trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp tại Cục Thuế và 24 chi cục thuế.
Quận huyện và vận động các nhà cung cấp chữ ký số, các nhà ti van, các đại lý thuế có chính sách.
Đãi và hỗ trợ doanh nghiệp, đảm bảo với doanh nghiệp khởi nghiệp là tham gia các dịch vụ điện tử.
Như khai nộp thuế điện tử, hoàn thuế điện tử, sử dụng hóa đơn điện tử.
Và các dịch vụ này cũng góp làm cho giảm thiểu cái rủi ro của doanh nghiệp khi trong hoạt động kinh doanh.
Hiện nay, sự đóng góp của hộ kinh doanh vào ngân sách thành phố chỉ đạt 2%, trong khi nhiều hộ kinh.
Doanh cá thể đủ điều kiện về số lao động, tiềm năng, quy mô nhưng vẫn chưa phát triển đúng với.
Khả năng. Bởi vậy, với việc hỗ trợ tác động của chính quyền sẽ giúp nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và chất lượng tăng trưởng của doanh nghiệp. Chúng ta phải phấn đấu. Phấn đấu ở đây không phải.
Chạy theo là số lượng mà chúng ta thấy cái tiềm lực chúng ta có thể để góp phần phát triển cho.
Kinh tế xã hội của thành phố, tạo điều kiện tốt nhất chứ không phải chúng ta làm khó cho bà.
Con chúng ta ép bà con để chúng ta đạt được mục đích. Ủy ban sẽ làm.
Việc tới từng quận huyện thêm và làm việc đầy đủ cho 24 quận huyện để lắng nghe thêm. Thì trong thành.
Phần làm việc là sẽ có là ví dụ như Sở Kế hoạch Đầu tư, Cục Thuế, các sở ngành liên quan, tài nguyên.
Môi trường, vân vân, xây dựng và hiệp hội ngành nghề, một số đơn vị khác liên quan, kể cả học viện.
Cán bộ Thành phố Hồ Chí Minh để chúng ta tìm cách để chúng ta thực hiện. Nhiều giải pháp kịp thời tháo gỡ khó khăn được Đảng bộ thành phố tập trung chỉ đạo.
Nhất là sự phối hợp đồng bộ giữa các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện nhằm tạo.
Dựng môi trường thuận lợi hỗ trợ doanh nghiệp, đồng thời đảm bảo quyền kinh doanh, quyền bình.
Đẳng tiếp cận nguồn lực và cơ hội kinh doanh của doanh nghiệp.
Có nhiều cái hộ cá thể có doanh số rất lớn, thậm chí là hàng chục tỷ, nhưng mà.
Với cái kiểu mà tự khai báo thuế hiện nay thì có vài triệu thôi, thì làm sao để cho cái nhận thức của.
Họ thay đổi rằng là họ sẽ đóng góp và được đóng góp, và cái việc đóng góp đó xem như là vừa là.
Một nghĩa vụ mà vừa là một cái vinh dự. Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Thành phố Hồ Chí Minh đang quyết tâm đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế bằng việc gỡ khó trong.
Vấn đề phát triển 500.000 doanh nghiệp đến năm 2020. Đây cũng chính là mục tiêu quan trọng để.
Đảng bộ thành phố thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 10, xây dựng.
Thành phố Hồ Chí Minh có vai trò động lực trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.